Chất lượng không khí Hà Nội được cải thiện, đây là báo cáo của Chi cục Bảo vệ môi trường Hà Nội.
Khi tất cả các ngày chỉ số AQI đều ở mức tốt và trung bình, không có ngày nào ở mức kém.
Tại các trạm quan trắc không khí như Trung Yên 3, Kim Liên, Tân Mai, Mỹ Đình và Tây Mỗ.
Trong tuần này, AQI có hướng tốt như tuần trước. Chi cục Bảo vệ môi trường nhận định đây là thời điểm.
Mùa hè nên có nắng gay gắt và oi bức, kèm theo đó là lượng giao thông đi lại tăng cao khiến cho.
Chất lượng không khí có thể tăng. Tuy nhiên, trong tuần có một số ngày mưa rải rác làm cho.
Các chất ô nhiễm được khuếch tán và cải thiện hơn, khiến cho chất lượng không khí có xu hướng.
Ổn định theo chiều hướng tốt, Chi cục Bảo vệ môi trường đề nghị người dân hạn chế đốt rác.
Giảm thiểu đun nấu bằng than tổ ong.